Lần thứ 5, Ngân hàng Nhà nước bác bỏ tin Việt Nam đổi tiền trước những thông tin trên các trang mạng xã hội đã khiến người dân rút tiền để mua vàng và ngoại tệ.
Theo đó, lần thứ nhất là vào chiều 29 tháng 11 năm 2016, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú đã khẳng định rằng tin đồn Việt Nam sắp đổi tiền mới là thông tin hoàn toàn thất thiệt.
Lần thứ hai vào ngày 1 tháng 12 năm 2016, Ngân hàng Nhà nước phát đi thông cáo báo chí trên website của cơ quan này và khẳng định sẽ không có bất cứ thay đổi nào đối với các đồng tiền đang lưu hành hiện nay.
Lần thứ ba là vào ngày 5 tháng 12 năm 2016, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú lần thứ hai bác bỏ tin đồn đổi tiền mới trên báo chí.
Lần thứ tư là vào ngày 7 tháng 12 năm 2016, ông Nguyễn Ngọc Cảnh, Vụ trưởng Vụ Quản lý Ngoại hối, Ngân hàng Nhà nước khẳng định.
Thông tin Ngân hàng Nhà nước sắp đổi tiền mới là không chính xác.

Mười sáu, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước bà Nguyễn Thị Hồng tiếp tục một lần nữa khẳng định những tin đồn là không chính xác.
Đây là lần thứ 5 Ngân hàng Nhà nước lên tiếng bác bỏ tin đồn này.
Ngân hàng Nhà nước khuyến cáo người dân cần cảnh giác và đấu tranh trước những thông tin sai lệch, bịa đặt để tránh thiệt hại về kinh tế, ảnh hưởng đến đời sống và an ninh tiền tệ quốc gia.